Thưa quý vị, các điểm mù thường gặp tại các xe tải trọng lớn là giới hạn không thấy qua gương chiếu hậu.
Điểm mù phía trước xe và điểm mù sau xe.
Sự nguy hiểm thể hiện đặc biệt khi người lái điều khiển xe rẽ ở các ngã tư, chuyển làn hoặc lùi xe.
Nhẹ thì va quệt, nặng thì tử vong.
Clip sau đây tiếp tục là lời cảnh tỉnh.
Chiếc xe ben đang thực hiện lùi mà không có người xi nhan nên đã không quan sát thấy hai người ở phía sau xe.
Rất may khi xảy ra va chạm đã không để lại hậu quả nghiêm trọng.
Đây cũng là bài học tuyệt đối khi dừng đỗ xe cần quan sát xung quanh.
Tuyệt đối không đứng phía sau các xe tải trọng lớn, rất dễ lọt vào điểm mù của tài xế.